Tòa nhân dân thành phố Cà Mau ngày hôm nay mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị can Lê Văn Chí, sinh năm 1993, về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, xảy ra tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Tất cả mọi người tham gia phiên tòa đều phải được kiểm tra y tế và thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Theo cáo trạng vào ngày hai tháng 7, Lê Văn Chí đi từ thành phố Hồ Chí Minh về nhà tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Chiều cùng ngày, Chi đến trung tâm y tế xã để khai báo y tế và được hướng dẫn cách ly tại nhà trong thời gian 21 ngày.
Thế nhưng trong thời gian này, Trí đã không tuân thủ quy định và đã tiếp xúc với những người khác trong gia đình.
Đến ngày bảy tháng 7, Trí có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2. Sau đó tất cả 4 người thân trong gia đình đều có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Chí 5 năm tù về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Nguyên Chủ tịch và Phó Chủ tịch UBND xã Vĩnh Thịnh, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố.
bắt tạm giam về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, chỉ đạo cấp dưới lập khống hồ sơ thanh quyết toán để lấy tiền sử dụng, chi tiêu sai quy định.
Trong thời gian từ năm 2016 đến năm 2019, Mai Văn Hồng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thịnh đã chỉ đạo Lê Như Hiếu, kế toán Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thịnh.
Lập khống hồ sơ thanh quyết toán phụ cấp cho một số chức danh không chuyên trách ở các thôn với kho bạc nhà nước huyện Vĩnh Lộc để lấy tiền ngân sách nhà nước.
Còn Hoàng Ngọc Thắng, Phó Chủ tịch UBND xã Vĩnh Thịnh đã bàn giao tiền phụ cấp thanh toán các chứng từ lập khống để Hồng và Hiếu sử dụng, chi tiêu sai quy định.
Với thủ đoạn như trên, các đối tượng đã chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Ngay sau khi Công an thành phố Hồ Chí Minh triển khai việc quét mã QR thay cho việc kiểm tra giấy đi đường đối với người dân, hôm nay đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an đã trực tiếp đi kiểm tra, thị sát việc giám sát người ra đường bằng mã QR tại các chốt kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Tại chốt kiểm soát trên đường Lãnh Binh Thăng, quận 11.
Sau khi nghe cán bộ trực chốt báo cáo về việc bố trí quân số để luân phiên làm việc 24 trên 24 và tình hình lưu thông qua chốt, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cán bộ trực chốt phải kiểm tra chặt chẽ.
Ngoài kiểm tra mã QR, cán bộ trực chốt phải hướng dẫn người dân giữ khoảng cách để đảm bảo an toàn, nhất là khai báo hành trình trên hệ thống trước khi ra đường.
Tại chốt kiểm soát đặt trên đường Âu Cơ, giáp nút giao với đường Trường Chinh, quận Tân Bình, nhận thấy lưu lượng người ra đường khá đông.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đã hỏi cặn kẽ về tình hình kiểm soát mã QR của người dân qua chốt. Ông yêu cầu công an quận phải bố trí đủ lực lượng để kiểm tra chặt chẽ toàn bộ số người qua lại chốt bất kể ngày đêm.
Chưa yên tâm trước việc cán bộ trực chốt ở đây kiểm tra cho xe ô tô qua chốt khá nhanh, ông yêu cầu cán bộ trực chốt dừng một xe ô tô và nói rõ cách thức kiểm tra hành trình dán trên kính xe ô tô.
Đột xuất vào kiểm tra công an phường 15 quận Tân Bình, đồng chí Thứ trưởng đã dành thời gian hỏi thăm về tình hình kiểm soát người ra đường.
Công tác hỗ trợ an sinh xã hội đối với người dân, nhất là những người dân gặp khó khăn để người dân yên tâm, ai ở đâu ở yên đó.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, Trung tá Nguyễn Đông Anh, trưởng công an phường cho biết, phường 15 quận Tân Bình có hơn 42.000 dân, cả thường trú và tạm trú.
Đây cũng là địa bàn có đông công nhân khi nằm gần khu công nghiệp Tân Bình.
Để hỗ trợ người dân, công an phường đã phối hợp với các ban điều hành khu phố, tổ dân phố và Ủy ban nhân dân phường ra soát, lập danh sách 9.600 trường hợp khó khăn.
Để đề xuất hỗ trợ tiền, quà, túi an sinh.
Sau đó, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng tiếp tục kiểm tra đột xuất tại chốt kiểm soát trên đường Nguyễn Tất Thành do Công an quận 4 phụ trách.
Nhận thấy lưu lượng người dân, phương tiện qua lại tuyến đường này khá đông.
Nhưng ở chiều từ quận 7 sang quận 1 chỉ có hai cán bộ công an đứng kiểm tra mà không có lực lượng khác của địa phương tăng cường.
Đồng chí Thứ trưởng đã chấn chỉnh tình trạng lúng túng trong kiểm soát mã QR của cán bộ chiến sĩ trực chốt.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Phó Giám đốc Công an thành phố chỉ đạo Công an quận 4 khắc phục ngay tình trạng này.
Cùng lúc với việc bố trí chỗ ngồi để xử lý khi phát hiện người vi phạm.
Ubnd tp Hcm vừa có chỉ đạo khẩn về tăng cường công tác xét nghiệm trên địa bàn.
Từ nay cho đến ngày 15 tháng 9, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh, vùng đỏ, vùng cam được xét nghiệm nhanh.
Hoặc là rt pcr mẫu gộp theo hộ gia đình từ 2 cho đến 3 ngày một lần.
Các vùng còn lại xét nghiệm tần suất lặp lại từ 5 cho đến 7 ngày một lần.
Người dân tại vùng đỏ và vùng cam được xét nghiệm nhanh hoặc RT PCR mẫu gộp theo hộ gia đình.
Từ 2 cho đến 3 ngày một lần.
Người dân tại vùng vàng, vùng xanh và vùng cận xanh thực hiện xét nghiệm RT PCR mẫu gộp đại diện hộ gia đình.
Gộp 10 cho vùng xanh, vùng cận xanh và gộp 5 cho vùng vàng.
Trong đó, nếu hộ có từ 5 nhân khẩu trở lên.
Phải lấy hai mẫu đại diện hộ gia đình.
Giải gộp mẫu dương tính bằng test nhanh hoặc RT PCR mẫu đơn cho toàn bộ thành viên của các hộ gia đình trong mẫu gộp.
Tần suất lặp lại từ 5 cho đến 7 ngày một lần.
Liên quan đến vấn đề điều trị F0 tại nhà, Sở Y tế tp Hcm đã tổ chức thêm 40 đội y tế.
Học viện Quân y cũng tăng cường thêm 28 đội y tế lưu động, mỗi đội gồm một bác sĩ và hai điều dưỡng trên một học viên.
Đến các phường xã có số lượng lớn F điều trị tại nhà.
Sở Y tế cũng ra văn bản yêu cầu các quận huyện đẩy nhanh tiến độ cấp phát túi thuốc cho F0 điều trị tại nhà.
Vì đây sẽ là giải pháp quan trọng trong chiến lược giảm thiểu ca bệnh nặng và hạn chế tử vong do COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày hôm nay thì thành phố Hà Nội bắt đầu thực hiện phân theo 3 vùng, vùng 1, vùng 2, vùng 3.
Trên cơ sở diễn biến dịch COVID-19 để tăng cường công tác phòng chống dịch.
Để đáp ứng yêu cầu công tác phòng dịch, công an.
Thành phố Hà Nội đã chỉ đạo công an các phường, xã, thị trấn khẩn trương triển khai việc cấp giấy đi đường.
Có mã QR code nhận diện theo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 trong vùng 1 cho người dân, doanh nghiệp.
Theo đúng quy trình hướng dẫn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Kinh doanh mặt hàng lương thực thực phẩm cung cấp cho một số địa bàn khu vực nội đô thành phố Hà Nội.
Sau khi thành phố có chỉ thị mới về việc cấp giấy đi đường.
Ông Hòa đã nhanh chóng hoàn thiện đăng ký hồ sơ, thủ tục.
Gửi các cơ quan chức năng có thẩm quyền. Thủ tục này gửi mail qua Ủy ban phường thì rất là tiện và không phải chỉ ở nhà thôi, gửi lên phường và khi mà cũng được trả lời qua email thì xong rồi lại.
Theo quy định về quy trình xét duyệt.
Cấp giấy đi đường tại vùng 1 đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Nhóm đối tượng trực tiếp thực hiện các hoạt động dịch vụ công ích thiết yếu.
Nhóm 2 do phòng cảnh sát giao thông cấp.
Còn cá nhân, người lao động làm việc trong các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Và các trường hợp cấp thiết khác phục vụ thực hiện các hoạt động công vụ, công ích thiết yếu.
Nhóm 6, thẩm quyền cấp giấy đi đường cho nhóm này thuộc về công an xã, phường, thị trấn.
Đối với nhóm 6 sẽ gửi mail thông tin lên Ủy ban nhân dân phường sở tại.
Đồng thời với đó, công an phường khẩn trương giả soát đối tượng được cấp giấy.
Yêu cầu người dân kê khai đúng hướng dẫn của biểu mẫu đã được Công an thành phố Hà Nội hướng dẫn.
Để nhanh chóng trả lời yêu cầu của công dân.
đối với nhóm sáu sẽ gửi mail thông tin lên ủy ban nhân dân phường khẩn trương giả soát đối tượng
để nhanh chóng trả lời yêu cầu của người dân kê khai đúng hướng dẫn của biểu mẫu đã được công an tp hà nội hướng dẫn để nhanh chóng trả lời yêu cầu của người dân

đối với nhóm sáu sẽ gửi mail thông tin lên ủy ban nhân dân khẩn trương giả soát đối tượng để nhanh chóng trả lời yêu cầu của người dân